Tại Hà Nội, Đảng ủy khối các cơ quan trung ương vừa tổ chức lễ tuyên dương chi bộ tiêu biểu nhân dịp kỷ niệm 10 năm ngày thành lập Đảng bộ khối các cơ quan trung ương ngày 11 tháng 4. Tham dự có đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tổ chức Trung ương.
Nhắc lại lời Bác Hồ đã từng nói, đảng mạnh là do chi bộ tốt, chi bộ tốt là do đảng viên, tập thể chi ủy, người đứng đầu chi ủy tốt.
Thay mặt Bộ Chính trị, Ban Bí thư, đồng chí Phạm Minh Chính ghi nhận, biểu dương những thành tích của Đảng bộ, khối các cơ quan trung ương đã đạt được trong những năm qua và chúc mừng 80 chi bộ tiêu biểu được Đảng ủy khối tuyên dương trong đợt này.
Đồng chí Phạm Minh Chính cũng đề nghị Đảng ủy khối và các đảng ủy trực thuộc cần tiếp tục nâng cao nhận thức của cấp ủy các cấp và đảng viên về yêu cầu cấp thiết của việc nâng cao chất lượng hoạt động của chi bộ, bởi để chi bộ thật sự là nền móng của Đảng ở cơ sở, trước hết phải chú ý nâng cao nhận thức về vai trò, vị trí, tầm quan trọng của chi bộ cơ sở và nhất là trách nhiệm của người đứng đầu.
Cùng với biểu dương, tôn vinh những chi bộ tiêu biểu, các cấp ủy Đảng, ủy ban kiểm tra các cấp trong Đảng bộ khối, các cơ quan trung ương cần tăng cường công tác kiểm tra, giám sát kỷ luật Đảng để kịp thời phát hiện, có giải pháp củng cố, xây dựng các chi bộ yếu kém, giáo dục giúp đỡ những đảng viên không hoàn thành nhiệm vụ, đồng thời xử lý nghiêm minh đối với những cán bộ, đảng viên vi phạm, góp phần xây dựng các tổ chức Đảng ngày càng trong sạch, vững mạnh.